Việc hình thành một hệ sinh thái giáo dục STEM, các hoạt động trải nghiệm trong ngày hội STEM ở nhiều nơi trên vùng cao đã cho thấy giáo dục STEM góp phần thực hiện hiệu quả đổi mới giáo dục, mà cụ thể là chương trình giáo dục phổ thông 2000.
Trong khi ở các thành phố lớn, hầu hết các hoạt động STEM là xã hội hóa với mức chi phí khá cao dành cho các học sinh có nhu cầu, thì tại các khu vực nông thôn là các hoạt động câu lạc bộ do giáo viên.
Nhà trường tự vận hành dựa trên nguồn lực của nhà trường cũng như là sự ủng hộ của cộng đồng với các giải pháp giá rẻ phù hợp với điều kiện của địa phương.
Chiều muộn, trong căn phòng nhỏ của trường trung học cơ sở Tô Hiệu, một ngôi trường khá hẻo lánh của huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Thầy và trò sau.
Giờ tan học vẫn say mê luyện tập, nghiên cứu từng bước đi của chú robot Vex IQ nhập khẩu từ Mỹ với giá thành vài chục triệu đồng một con.
Đây là món quà tặng cho nhà trường từ một tổ chức xã hội về STEM.
Bọn con đã tiến hành lắp con robot phù hợp để lấy được các khối vuông và di chuyển khắp khối, gấp khối.
Phần khó nhất có đối với con có lẽ là gấp khối, bởi vì nó khá là khó để có thể thành thục và lấy được khối thì cũng hơi khó nữa. STEM nó.
phần khó nhất đối với con có lẽ là gấp khối bởi vì nó khó để có thể thành thục và lấy được khối
Trung học cơ sở và Trung học phổ thông huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang là một trong những hình ảnh đẹp, ấn tượng với nhiều người.
Cô giáo Vàng Thị Dính và những học trò của mình không chỉ vượt qua chặng đường dài hơn 10 tiếng đồng hồ ngồi ô tô để có mặt tại ngày hội STEM của huyện Văn Quan.
Trước đó, họ đã có cả một quá trình, một hành trình vượt khó trong việc dạy toán và lập trình cho học sinh vùng cao đầy cảm hứng và đáng nể.
trước đó họ đã có cả một quá trình một hành trình vượt khó trong việc dạy toán và đáng nể

ngày hội stem ở văn quan là minh chứng rõ nét nhất cho thấy bước chuyển mình của giáo dục vùng cao vùng khó khăn

Những nội dung giáo dục STEM từ đơn giản với chi phí thấp cho đến những sân chơi robotics hiện đại, chi phí đắt đỏ.
Đều có thể triển khai hiệu quả, chứng tỏ những nỗ lực tạo ra một hệ sinh thái giáo dục STEM tại đây đã bước đầu tạo ra sự khác biệt.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đường tới tương lai tuần này của chúng tôi.